các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mà đây là thời điểm tiềm ẩn nhiều nguy cơ dẫn tới cháy nổ cao nhất trong năm.
Quý vị hãy luôn lưu ý là thực hiện các biện pháp an toàn phòng chống cháy nổ tại nơi ở cũng như là nơi làm việc.